Cầu Phao Mũ nối liền hai xã Phượng Kỳ và Hà Kỳ thuộc huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có mật độ người và xe thô sơ qua lại khá đông.
Tuy nhiên, sau một thời gian dài hoạt động, cầu đã bị xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cầu Phao Mũ dài 156 m, rộng 2 m, được thiết kế để xe máy, xe đạp và người đi bộ lưu thông.
Cầu được ghép bởi 24 phao nổi gắn với thép tấm, cột gỗ, được xây dựng từ năm hai nghìn.
Do gia đình ông Bùi Quang Long ở xã Minh Đức bỏ vốn đầu tư. Phí qua cầu đối với xe máy là 5.000 đồng một lượt và xe đạp là 2.000 đồng một lượt.
Hiện nay tất cả các tấm sắt thép đều đã bị rỉ sét, nhiều cột gỗ bị mục nát, hai bên thành cầu không còn rào chắn.
Nhiều mối hàn ở trên cầu đã bị long, gãy, tạo thành các vật sắc nhọn gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi lưu thông.

Nói chung là đi cầu phao này thì tôi cũng ít đi lắm. Thế nhưng tôi nhìn mới đi một lần thôi nhưng nhìn cái cầu phao đi nó cũng không được an toàn lắm.
Nó nguy hiểm mà các cái tấm sàn ấy nó hãng còn mục nát quá thế này làm sao bây giờ.
Mong là sửa lại đi cho dân người ta đi cho nó an toàn hơn.
Cầu Phong Mũ được tư nhân đầu tư xây dựng sau một vụ đắm đò thương tâm khiến 23 người thiệt mạng.
Từ ngày có cầu phao, việc đi lại của người dân đã thuận lợi và an toàn hơn.
Tuy nhiên do được sử dụng đã lâu nên cầu xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Gây mất an toàn cho người và phương tiện lưu thông, nhất là khi trời tối hoặc khi có mưa to, gió lớn.
Hàng năm huyện Tứ Kỳ đều tổ chức kiểm tra định kỳ, yêu cầu chủ đầu tư phải nâng cấp sửa chữa những đoạn cầu bị xuống cấp.
Nhưng do nguồn kinh phí của chủ đầu tư còn hạn chế nên nguy cơ mất an toàn giao thông ở cầu Mũ vẫn luôn rình rập.
Hiện nay thì thực ra cái cầu thì đầu tư được 13 năm nay rồi. Thì nói chung là nó có những cái phần nó xuống cấp.
Gia đình tôi như vậy đã có cái suy nghĩ, thế rồi cũng đã có đơn từ đặt vấn đề với huyện giúp đỡ về vấn đề nguồn kinh phí.
Thêm để gia đình tôi như vậy tiếp tục đầu tư nâng cấp.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ họp cùng với lại chủ đầu tư, cùng với lại các cơ quan chức năng của huyện.
Chúng tôi sẽ tìm cái biện pháp để tháo gỡ.
Một là phải tu sửa cái cầu phao.
Hai là có thể là chuyển đổi sang cái hình thức là dùng phà.
Để vận chuyển khách.
Cái việc mà đầu tư như thế nào thì các cơ quan chức năng thế rồi thì Ủy ban dân huyện chúng tôi sẽ bàn và thống nhất với lại chủ đầu tư.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ, để bảo đảm an toàn cho người dân.
Trong tháng 4 năm 2017, huyện sẽ chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của huyện phối hợp với chủ đầu tư sửa chữa, nâng cấp cầu phao.
Trong trường hợp chủ đầu tư không có kinh phí tu sửa, huyện sẽ xóa bỏ cầu phao, đầu tư phà.
Để phục vụ nhu cầu qua sông của người dân.